Nằm trong chuỗi hội nghị thuộc khuôn khổ kênh hợp tác kinh tế ASEAN hai nghìn hai mươi.
Sáng nay, hội nghị lần thứ 10 của Ủy ban Toàn thể về Cộng đồng Kinh tế ASEAN đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là cuộc họp quan trọng, điều phối các hoạt động chính được thực hiện trong nhiều kênh khác nhau.
Để bảo đảm tính thống nhất về mục tiêu cũng như lộ trình thực hiện các ưu tiên trong ASEAN.
Hội nghị do Phó Tổng Thư ký ASEAN Aladin Rilo điều hành theo thông lệ của ASEAN.
Nội dung chính của hội nghị tập trung điều phối hoạt động trong ASEAN liên quan đến trụ cột kinh tế.
Cụ thể, các thành viên chú trọng thảo luận các ưu tiên chính thuộc trụ cột kinh tế của ASEAN năm 2020 do Việt Nam đề xuất.
Những ưu tiên thuộc các trụ cột khác của ASEAN như an ninh chính trị, văn hóa, xã hội.
Và quan hệ đối với các ưu tiên được đề xuất trong trụ cột kinh tế.
Tăng cường tính kết nối trong ASEAN, cách mạng công nghiệp 4.0 và số hóa nền kinh tế trong cộng đồng kinh tế ASEAN.
Báo cáo và ưu tiên của các lĩnh vực chuyên ngành trong ASEAN năm 2020 như thương mại, đầu tư, dịch vụ.
Thuận lợi hóa thương mại, bảo vệ người tiêu dùng, sở hữu trí tuệ, ASEAN một cửa, tiêu chuẩn chất lượng.
Đây là những nội dung hợp tác kinh tế chủ chốt của ASEAN tại thời điểm hiện nay.
Theo chương trình nghị sự, hội nghị của Ủy ban toàn thể về cộng đồng kinh tế ASEAN đã thảo luận kỹ.
Việc xây dựng nền tảng điều phối các hoạt động trong khuôn khổ cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Và giải quyết các vấn đề liên quan cần có sự phối hợp giữa các ủy ban, nhóm công tác đặc trách.
Tại các ngành lĩnh vực khác nhau nhằm thúc đẩy hội nhập kinh tế ASEAN một cách hiệu quả hơn.
Với mục tiêu hoàn thành các nghĩa vụ đã được xác định trong kế hoạch triển khai AEC giai đoạn 2015-2025.